Thưa quý vị, năm 2021, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 93/2021 về việc thực hiện các hoạt động thiện nguyện.
Trong đó có đề cập đến việc các cá nhân tham gia vận động phải mở tài khoản riêng tại ngân hàng theo từng cuộc vận động để tiếp nhận quản lý toàn bộ tiền đóng góp.
Đây là một trong những điểm mới góp phần làm tăng tính minh bạch trong hoạt động từ thiện.
Và cũng từ đây, nhiều giải pháp công nghệ phục vụ cho việc làm từ thiện được.
xin mời quý vị cùng chương trình
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu về nội dung này ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ là thời lượng dành cho tiểu mục Cảnh báo số.
Sim giác, cuộc gọi rác vẫn là một vấn đề nhức nhối khi có nhiều phản ánh của người dân về việc bị làm phiền bởi các số máy lạ.
Thời gian qua, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với các nhà mạng và kêu gọi sự ủng hộ, phối hợp của người dân, khách hàng để xử lý tình trạng này.
Tính đến giữa tháng 7 năm 2023, các doanh nghiệp đã ra soát, làm rõ việc sở hữu đối với tất cả 100% các thuê bao đối với khách hàng là tổ chức.
Đối với thuê bao là khách hàng cá nhân, các nhà mạng đã xử lý được hơn 20% tổng số giấy tờ đứng tên nhiều SIM.
Khi mà chúng ta mua một cái sim nhưng mà chúng ta lại đứng tên người khác, mà không chỉ có phục vụ cái dịch vụ điện thoại, nhắn tin mà chúng ta lại còn sử dụng cả.
Những cái dịch vụ liên quan đến tài chính vì quyền lợi của chính cái người sử dụng thì mong rằng là cái người sử dụng cũng nhắn tin tới cái số 1414 với cái cú pháp là TTTB, tức là thông tin thuê bao, để biết rằng là mình đang sở hữu cái sim có đúng là tên của mình không.
Nếu như mà chưa đúng tên của mình thì cũng mong rằng là người sử dụng sớm chuẩn hóa thông tin thuê bao, góp phần làm chúng ta có được cái thông tin thuê bao đảm bảo.
Các dịch vụ của chúng ta được sử dụng an toàn.
Bộ Thông tin và Truyền thông thông tin sẽ tiếp tục chỉ đạo đôn đốc các doanh nghiệp tiếp tục triển khai các biện pháp để hoàn thành việc bảo đảm người đứng tên đăng ký thuê bao chính là người sử dụng số thuê bao đó.
Cũng trong tháng 7 năm 2023, các bài viết đăng thông tin sai sự thật, tuyên truyền chống phá Đảng, nhà nước, các thương hiệu, cá nhân.
Tổ chức. Các video, đường link vi phạm, đăng tải thông tin sai sự thật, nội dung tiêu cực trên các trang mạng xã hội như Facebook, YouTube, TikTok đã được Cục Phát thanh, Truyền hình và Thông tin Điện tử phối hợp với đơn vị quản lý các trang mạng này chặn và gỡ bỏ với tỷ lệ đáp ứng đạt.
Xác nhận lại sớm cho họ để họ yên tâm ấy. Thì lúc đấy nó lại khiến cho mình là tốn khá nhiều thời gian.
Thế rất là may rằng là biết được cái ngân hàng MB họ có được cái ứng dụng.
Gọi là thiện nguyện này.
Thì khi mà mình gửi cái số tài khoản ủng hộ cho ai.
Thì mình để luôn cái đường link ở dưới.
Cái hay là nó có đường link sao kê.
Đấy luôn đứng ở dưới.
Thế là thậm chí là người ta chưa chuyển khoản nhé.
người ta bảo xem cái đường link này là cái gì
Người ta ấn vào đấy thôi.
Thì người ta đã nhìn thấy được những người trước đã chuyển khoản như nào.
Thế là điều đấy là tạo một cái niềm tin trước khi chuyển khoản rồi.
Chứ không phải là sau khi chuyển khoản nữa.
Và hai nữa là họ cũng xem được những cái thông tin mình đăng trên app trên hàng ngày.
Thì mình công khai để cho họ biết là tiền của họ được sử dụng để làm gì.
rồi hoạt động của mình nó diễn ra như thế nào
Thế là từ đó họ gắn kết luôn với cái hoạt động của mình.
Chứ không phải là họ chuyển khoản xong là xong nữa.
Với một cái bối cảnh chuyển đổi số hết sức là mạnh mẽ như hiện nay.
Thì Hội Chữ thập đỏ cũng không thể đứng ngoài cuộc cái xu thế chuyển đổi số như thế.
Cùng với những cái hoạt động mang tính chất truyền thống.
Thì Hội Chữ thập đỏ chúng tôi cũng có những cái đổi mới trong phương thức vận động nguồn lực.
Sử dụng nhiều hơn cái công nghệ số để có thể triển khai những hoạt động vận động nguồn lực của mình.
Thông qua cái việc lan tỏa rộng rãi trong xã hội.
Sự tham gia và phối hợp của Hội Chữ thập đỏ từ trung ương tới địa phương.
Đã cho thấy những hiệu quả ứng dụng công nghệ mà ứng dụng thiện nguyện đã mang lại.
Là một tổ chức xã hội hoạt động nhân đạo.
Việc tham gia của Hội Chữ Thập Đỏ trên ứng dụng thiện nguyện.
Từ các chiến dịch, hoạt động cho tới các thông tin về hoàn cảnh khó khăn.
Trên bản đồ nhân đạo của ứng dụng.
Đã đóng góp và mở rộng rất nhiều cho mạng xã hội từ thiện này.
Khi mà triển khai các chiến dịch vận động gây quỹ trên nền tảng số.
Thì cũng hỗ trợ cho chúng tôi rất nhiều trong cái công tác chuẩn bị.
Nhất là trong cái tình hình mà hiện nay thì hội đang thiếu về nhân sự cho các hoạt động của hội.
Thì khi mà chúng tôi thống nhất được một chiến dịch.
Thì mỗi một bộ phận thì sẽ chủ động trong cái việc triển khai những cái nhiệm vụ của mình.
Trong cái chiến kế hoạch chung.
Về việc sử dụng cái app thì nó rất là tiện lợi được cái là.
Chúng tôi có thể sử dụng điện thoại để áp dụng chiến dịch lên trên hệ thống.
Trước đây thì phải có ngồi ở máy tính và sẽ phải thực hiện rất là nhiều những thao tác khác nhau.
Nhưng mà bây giờ thì các quy trình này nó cũng rút ngắn gọn hơn.
Và cái việc sử dụng nó cũng thuận lợi hơn.
Một trong tính năng quan trọng đầu tiên mà anh em công nghệ bên MB có triển khai.
Đó là cái việc minh bạch hóa tài khoản. Thì thông.
Thường thì việc một tài khoản khi những cái người có chức năng thẩm quyền.
Quan yêu cầu, cụ thể các cơ quan quản lý nhà nước yêu cầu thì các ngân hàng mới có trách nhiệm.
Công khai cái sao kê tài khoản đó cho cơ quan nhà nước.
Còn về phía những người là muốn làm thiện nguyện.
Thì chúng tôi cũng cung cấp công nghệ cho phép.
Thực ra có những người muốn làm thiện nguyện ẩn danh thì cũng có công cụ cho phép họ đóng góp.
Nhưng không hiện danh tính.
Nhưng họ vẫn có thể vào đó kiểm tra được cái khoản đóng góp của mình đã đến hay chưa.
Được sử dụng thế nào.
Và những người muốn hiện danh tính cho việc đóng góp thiện nguyện thì cũng có thể thấy tên của mình hiện trên đó.
Không chỉ mang sứ mệnh làm minh bạch hoạt động từ thiện.
Một trong những hiệu quả mà các nhà vận động gây quỹ cảm nhận được từ ứng dụng thiện nguyện.
Đó chính là có thể tiếp cận được nhiều mạnh thường quân hơn.
Giúp cho cộng đồng này được mở rộng và kết nối mạnh mẽ.
MB đã tạo ra cái khả năng tương tác đối với những cái người sử dụng tài khoản của MB.
Có thể kết nối và tìm hiểu và biết được các cái chương trình của các cá nhân tổ chức đang thực hiện.
Và sau đó người ta có thể gửi gắm những cái phần ủng hộ của mình vào đó.
Có thể nói là với cái việc mà chúng tôi triển khai cái hệ thống tài khoản 4 số minh bạch như thế này.
Cùng với app thiện nguyện thì một là nó lan tỏa rộng rãi trong xã hội.
Rất dễ nhớ, dễ thao tác để thực hiện.
Và cái thứ hai là chúng ta hướng đến cái giới trẻ nhiều hơn.
Chúng tôi đã kích hoạt được khá nhiều những cái chương trình vận động của chúng tôi.
Như vậy là không phải chỉ có vận động bằng cách truyền thống trước đây.
Là gửi thư kêu gọi đến các cơ quan tổ chức cá nhân.
Mà chúng tôi còn thông qua cái hệ thống tài khoản 4 số.
Để làm sao mọi người có thể biết đến nhiều hơn.
Những người mà muốn tham gia vào từ thiện ấy.
Thì họ lại có một cái kênh để họ không chỉ là được từ thiện trên đấy.
Mà họ còn được xem các video này, họ còn xem được những cái bài đăng này.
Xem được những bức ảnh cập nhật hàng ngày của cái hoạt động từ thiện ở trên đấy.
Rồi thì rõ ràng là niềm tin của họ cao hơn.
Sự gắn kết với họ của họ với cái hoạt động này cao hơn.
Thì chắc chắn rằng là họ sẽ không chỉ trở thành một mạnh thường quân của một hoạt động từ thiện.
mà họ còn thể thấy mệnh thường quân của họ
Rất nhiều các hoạt động từ thiện khác được đăng trên cái app thiện nguyện này.
Và đây nó trở thành một mạng xã hội.
Cùng với ứng dụng thiện nguyện.
Một số nhà cung cấp ứng dụng cũng đã tích hợp tính năng ủng hộ từ thiện.
Như ví nhân ái của Momo.
Hay một giải pháp công nghệ khác cho việc làm từ thiện là givenow.vn.
Đây là nền tảng cho phép các tổ chức có pháp nhân.
Và hoạt động theo quy định của pháp luật.
Tạo ra dự án gây quỹ từ thiện.
Bất cứ ai cũng có thể tham gia đóng góp.
Bằng việc ủng hộ trực tiếp tới quỹ của tổ chức.
Thông qua các cổng thanh toán.
Hay đóng góp công sức ở vai trò sứ giả gây quỹ cho từng dự án.
Tính minh bạch nó thể hiện ở những sứ giả.
Ví dụ như là tôi mà muốn đăng ký quyên góp.
Nhờ bạn bè mình quyên góp qua cổng Sứ giả là bản thân mình.
Thì bản thân những sứ giả như tôi.
Cũng phải là những thông tin minh bạch.
Và có xác thực và được tổ chức phê duyệt.
Thì mình mới được trở thành một đại sứ.
Một sứ giả ở trên đấy.
Chúng tôi, những cá nhân bình thường.
Hoặc là những KOL hay là những người nổi tiếng.
Hoàn toàn là chỉ sử dụng cái sự tín nhiệm của mình.
Bạn bè hay là người hâm mộ hay là người quen.
Ủng hộ qua chúng tôi.
Nhưng mà tiền thì lại đi trực tiếp vào quỹ của tổ chức.
Thế mình chỉ sử dụng cái tín nhiệm thôi.
Và mình là hoàn toàn không cần phải đứng ra đi giải ngân tiền.
Cái thông điệp mà chúng tôi muốn truyền tải đến cộng đồng Việt Nam.
Là mỗi người chung tay một.
Chút, ai có gì thì góp nấy.
Và chúng ta có thể làm thực hiện ở bất kỳ thời điểm nào trong cuộc sống.
Chứ không nhất thiết phải đợi đến một thời điểm nào đó ta mới làm.
Và cứ như thế thì cộng đồng Việt Nam sẽ trở nên tốt đẹp hơn.
Thưa quý vị, những sự phát triển công nghệ này.
Được xây dựng dựa trên khát vọng.
Tạo ra một nền tảng mạng xã hội từ thiện.
Của những con người có trái tim ấm nóng.
Những con số biết nói được hiển thị trên các nền tảng tăng lên mỗi ngày.
Đã thể hiện được niềm tin của người dân.
Những yêu thương này sẽ được lan tỏa.
Và sẽ có nhiều hơn nữa những hoàn cảnh được sẻ chia.
Và đến đây, chương trình Nhịp sống số tuần này của chúng tôi.
Cũng xin được khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong chương trình Nhịp sống số tuần sau.
Trên kênh INTV.